Chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, với tỷ lệ bao phủ vaccine COVID-19 ở mức cao, thậm chí tương đương thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Nội hoàn toàn có thể triển khai cách ly F1 tại nhà để đảm bảo hiệu quả phòng dịch.
Theo thống kê tại cổng thông tin tiêm chủng COVID-19, Hà Nội đến nay đã tiêm được tổng cộng 11.234.510 mũi vaccine cho người dân.
Qua đó, 82,44% người trên 18 tuổi sống tại Hà Nội đã hoàn thành hai mũi vaccine phòng COVID-19. Tỷ lệ này tương đương với thành phố Hồ Chí Minh.
Trong làn sóng dịch COVID-19 lần thứ tư, thành phố Hồ Chí Minh, địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của SARS-CoV-2.
Đã thí điểm và áp dụng thành công việc tổ chức cách ly F1 tại nhà, thậm chí cho F0 diễn biến nhẹ tự theo dõi điều trị ở nơi cư trú.
Với cùng đặc điểm đất chật người đông.
Cũng như tỷ lệ tiêm chủng tương tự tp hcm, cộng thêm tình hình dịch COVID-19 đang có chiều hướng phức tạp.
Các chuyên gia nhận định Hà Nội cần nhanh chóng cho người dân cách ly tại nhà.
Trao đổi với báo chí ngày 16 tháng 11, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết.
Tình hình dịch bệnh trên cả nước và Hà Nội tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca mắc đang gia tăng mạnh.
Từ đây, ông Dũng yêu cầu các địa phương thuộc Hà Nội phải triển khai diễn tập thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Thí điểm điều trị f thể nhẹ và không triệu chứng tại cơ sở y tế phường xã thị trấn.
Ubnd tp sẽ sớm ban hành quy định về điều kiện cách ly y tế F1 tại nhà.
Trước đó, bà Lã Thị Lan, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Đến nay, các quận huyện trên địa bàn thành phố mới chỉ đang thực hiện cách ly tại nhà đối với nhóm đối tượng nguy cơ cao.
Gồm trẻ em, người già, người mắc bệnh nền và phụ nữ có thai theo quy định của Bộ Y tế.
Ngoài ra, việc tổ chức cho người dân cách ly tại nhà.
Vẫn chưa có quy định, cần chỉ đạo chính thức từ Ủy ban nhân dân thành phố.
Liên quan đến vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhận định.
Tổ chức cách ly F1 tại nhà là việc Hà Nội phải làm ngay nếu không có lý do nào khác ngoài vấn đề chuyên môn.
Theo ông Nga, việc giữ nguyên phương pháp cách ly tập trung như hiện nay sẽ dẫn đến nguy cơ lây nhiễm chéo cao hơn.
Ông nói, qua quan sát thời gian gần đây, chúng ta có thể thấy rõ số ca nhiễm SARS-CoV-2 tại Hà Nội.
Tăng cao phần lớn đến từ các khu cách ly tập trung.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng cũng nhấn mạnh nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Đều đã triển khai cách ly F1 tại nhà để đảm bảo hiệu quả phòng dịch.
Nhiều địa phương thậm chí để F diễn biến nhẹ không có triệu chứng tự theo dõi và điều trị ở nơi cư trú.
Do đó Hà Nội cũng nên sớm triển khai việc này.
Nhất là khi thành phố đã có những thành công nhất định trong việc tiêm chủng vaccine.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện, Hà Nội cũng cần linh hoạt với từng trường hợp.
Những người có đủ điều kiện cơ sở vật chất, phòng riêng, người chăm sóc thì nên cho họ cách ly tại nhà.
Ngược lại, những trường hợp không có không gian đảm bảo yêu cầu nên được đưa đi cách ly tập trung.
Phó giáo sư Nga lưu ý.
Theo ông, hiệu quả của việc triển khai cách ly tại nhà sẽ phụ thuộc rất lớn là chính quyền địa phương.
Phương pháp quản lý và giám sát.
Ngoài ra, Hà Nội cũng đã có kế hoạch thành lập các trạm y tế lưu động.
Và dừng việc đưa f diễn biến nhẹ, không triệu chứng vào bệnh viện điều trị tập trung.
Phó giáo sư Nga cho rằng đây là chính sách phù hợp, sẽ hỗ trợ tốt cho người dân.
Và giúp những trường hợp F yên tâm hơn khi tự theo dõi tại nhà.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội.
Một trong những nguyên nhân khiến nhiều trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong khu cách ly thời gian qua.
Là họ đã nhiễm virus từ trước nhưng chưa được phát hiện thông qua xét nghiệm lần đầu tiên.
Chỉ tới khi được lấy mẫu các lần sau đó tại khu cách ly.
Những người này mới có kết quả dương tính.
Tuy nhiên, tình trạng lây nhiễm chéo trong khu cách ly là rất rõ ràng và đã xảy ra.
Nguyên nhân dễ thấy nhất là chúng ta không đủ điều kiện để đảm bảo an toàn trong khu cách ly tập trung.
Tình trạng 4 năm người cách ly trong cùng một phòng vẫn rất phổ biến.
Khi đó một người nhiễm ncov có thể nhanh chóng lây cho những thành viên còn lại trong phòng.
Vị chuyên gia này giải thích.
Ngoài ra, một vấn đề khác cũng mang đến nguy cơ lây nhiễm trong khu cách ly tập trung.
Là khu vực tắm rửa, vệ sinh được các phòng sử dụng chung tại nhiều nơi.
Theo Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội.
Lo ngại về nguy cơ lây nhiễm chéo cũng là một trong những lý do khiến nhiều người dân ngại đi cách ly tập trung.
Thậm chí là có hành vi chống đối, không khai báo y tế.
Ví dụ như trường hợp nhiễm ncov và từng qua nhà một người bạn chơi.
F này sẽ có suy nghĩ nếu khai báo y tế, cả gia đình của người bạn kia sẽ phải đi cách ly tập trung.
Phía gia đình đó cũng có thể gây áp lực lên F để người này không khai báo.
Điều này mang đến mối nguy lớn cho cộng đồng.
Phó giáo sư Hùng đưa ra giả thuyết.
Ông đánh giá giải pháp cách ly tập trung chưa thực sự tối ưu.
Nhất là trong bối cảnh chúng ta cần phát huy tối đa vai trò của người dân trong phòng chống dịch.
Thưa quý vị, liên quan đến vấn đề phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tp hcm phải chuẩn bị tâm thế tốt hơn.
Chủ động hơn để phòng chống đợt dịch thứ năm có thể xảy ra.
Quan tâm đến y tế cơ sở, y tế dự phòng, trạm y tế lưu động.
Ngày 16 tháng 11, tổ đại biểu Quốc hội Tp Hcm đơn vị số 10 gồm Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh Nguyễn Thị Lệ và Thiếu tướng Phan Văn Sựng.
Chính ủy Bộ Tư lệnh Tp hcm, tiếp xúc cử tri huyện Củ Chi và huyện Hóc Môn.
Sau kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Cùng dự buổi tiếp xúc có ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch UBND tp Hcm.
Nhiều cử tri đề nghị chính quyền các cấp cần có thêm các chính sách hỗ trợ.
Để người dân, doanh nghiệp sớm vượt qua khó khăn, ổn định đời sống.
Giúp doanh nghiệp khôi phục sản xuất kinh doanh.
Cử tri cũng mong muốn thành phố đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cho trẻ em.
Quan tâm đầu tư sớm đưa vaccine nội địa vào sử dụng, tiếp cận thuốc điều trị covid mười chín.
Đảm bảo nhu cầu của người dân, giảm triệu chứng nặng và tỷ lệ tử vong.
Trao đổi với cử tri, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ nỗi mất mát lớn của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân tp hcm suốt thời gian dài vừa qua.
Đồng thời đánh giá đây là thử thách lớn chưa bao giờ vấp phải.
Trong khó khăn chồng chất, lãnh đạo tp hcm cùng nhân dân đoàn kết, thống nhất.
Chủ động, năng động, sáng tạo để từng bước khôi phục kinh tế, các hoạt động văn hóa xã hội.
Chủ tịch nước đề nghị đánh giá toàn diện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Để biểu dương khen thưởng các tổ chức, cá nhân.
Bởi trong thời gian qua có nhiều tấm gương rất tuyệt vời.
Trong thời gian tới, Chủ tịch nước đề nghị Tp hcm tiếp tục thực hiện mục tiêu kép.
Trong đó chia thành mục tiêu nhỏ, cụ thể đến từng cấp ủy, chính quyền các cấp.
Đặc biệt là cấp huyện phải có kế hoạch chi tiết.
Tp hcm cần tạo điều kiện tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp.
Không để thiếu thốn lao động, có kế hoạch xây dựng nhà ở xã hội cho công nhân.
Các doanh nghiệp, cấp ủy, chính quyền địa phương chủ động giải quyết công việc.
Với tinh thần khó khăn gấp đôi phải cố gắng gấp ba để vượt qua.
Chủ tịch nước đặc biệt quan tâm đến công tác an sinh xã hội.
Đồng thời đặt ra yêu cầu không để người dân lâm vào cảnh đói ăn, đứt bữa.
Chăm lo những đối tượng yếu thế như người già neo đơn, trẻ mồ côi.
Tp hcm chuẩn bị tốt mọi điều kiện để học sinh quay lại trường.
Tổ chức dạy học hiệu quả, tổ chức tiêm vaccine cho trẻ em an toàn.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tp hcm phải chuẩn bị tâm thế tốt hơn.
Chủ động hơn để phòng chống đợt dịch COVID-19 thứ năm có thể xảy ra.
Chuẩn bị phương thức phù hợp.
Để thực hiện mục tiêu kép trong bối cảnh dịch bệnh.
Các vấn đề liên quan đến y tế cơ sở, y tế cộng đồng, y tế dự phòng, y tế gia đình.
Trạm y tế lưu động phải được quan tâm giải quyết thấu đáo.
Không để xảy ra tình trạng ca tử vong nhiều như làn sóng thứ tư vừa qua.
Bên cạnh đó, tp hcm cần tập trung, nỗ lực để lấy lại vị thế.
Hình ảnh của thành phố trong mọi phương diện.
Chủ tịch nước gợi mở tp hcm nên hướng đến mô hình nền kinh tế sáng tạo.
Trong đó chú ý hơn đến cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Thông qua cải cách chính sách sâu rộng hiệu quả, kịp thời.
Tiếp tục phát huy nguồn lực trong xã hội, chú trọng hợp tác công tư.
Tháo gỡ nút thắt, tiếp tục triển khai mạnh mẽ hiệu quả chương trình.
Tái cấu trúc kinh tế, đánh giá nhiệm vụ thời gian tới sẽ rất nặng nề.
Chủ tịch nước mong muốn lãnh đạo tp hcm đã cố gắng rồi, cố gắng nhiều hơn nữa.
Quyết tâm rồi, quyết tâm hơn nữa để luôn đi đầu trong phát triển.
Đóng góp quan trọng vào sự phát triển chung của cả nước. Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp như hiện nay, để bảo vệ sức khỏe của bản thân cũng như gia đình và cộng đồng, quý vị cũng đừng quên áp dụng biện pháp 5K. Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị.